Do tính cơ động cùng yêu cầu của ngành học khi thường xuyên phải sử dụng thiết bị công nghệ.
Sạc dự phòng luôn được Vinh ưu tiên sử dụng hàng ngày.
Lựa chọn sạc giá rẻ để dễ dàng thay thế là thói quen sử dụng sạc dự phòng của Vinh. Thứ nhất là vì nó rất là tiện lợi khi đi ra ngoài, khi đi học.
Ngoài đường không có ổ điện để mình có thể cắm sạc kia.
Những cái trang thiết bị điện tử khi hỏng thì tôi cũng không biết xử lý nó như thế nào.
Những tivi, bình nước, nồi cơm điện hỏng như thế này dễ dàng bắt gặp ở gia đình ông Lê Văn Quang, Mỹ Đình, Hà Nội.
Như nhiều gia đình khác, ông Quang khá lúng túng để xử lý những thiết bị điện tử cũ sau khi chúng hết khả năng sử dụng.
Mọi góc xó trong nhà trở thành những kho chứa đồ điện tử mini. Thì bây giờ như thế là thực sự ra thì mình cũng ở đây mình cũng không có gọi là chưa là có cái bãi rác thải chứa đồ phế liệu về điện tử. Thì.
Mình cũng cứ vẫn để ở trong nhà để là làm kỷ niệm thôi, cũng không bỏ ra ngoài.
Rác điện tử là bất kỳ sản phẩm điện hoặc điện tử nào.
Sau khi không còn khả năng sử dụng và cần phải loại bỏ.
Bảng mạch hỏng.
Từ lâu, rác điện tử được coi là một mối nguy hại đến sức khỏe và môi trường.
Khi được chế tạo chủ yếu từ kim loại nặng, bán kim loại và nhiều hợp chất hóa học.
Dẫu vậy, người dân đang tỏ ra khá lung túng trong việc phân loại, xử lý loại chất thải trên.
Tích chữ thành kho như ông Quang.
Hay lựa chọn vứt bỏ mỗi khi hỏng như Vinh.
Được xem là giải pháp xử lý được nhiều người áp dụng.
Đối với đồ điện tử cũ.
Không còn khả năng sử dụng.
Trong đó cũng có rất nhiều người đã và đang chỉ ưu tiên đến tính tiện dụng.
Điện thoại mình mà hết pin thì sử dụng sạc không dây thì nó sẽ tiện lợi cho mình để mình có thể sạc được pin luôn.
Tôi thường xuyên sử dụng các thiết bị điện tử như là nồi cơm điện, TV hay điện thoại.
Hoặc là những cái sạc dự phòng.
Sạc dự phòng thì lần gần đây nhất dùng thì được khoảng tầm gần 3 tháng.
Thì nó sẽ bị chai hoặc là có.
Là không dùng được nữa.
Tôi cũng đã từng có vài lần vứt các thiết bị điện tử của mình ra môi trường.
Thì khi mà không sử dụng nữa thì tôi để ở phòng và không tái sử dụng hay gì nữa.
Một vài năm gần đây, rác điện tử đang có xu hướng tăng nhanh.
Được xem là hệ quả từ sự phát triển của khoa học công nghệ.
Liên Hợp Quốc cho biết rác thải điện tử sẽ tăng 33% mỗi năm.
Tương đương với 65,3 triệu tấn.
Và phần lớn xuất phát từ những nước đang phát triển.
Tại Việt Nam, theo một thống kê của Liên Hợp Quốc vào năm 2017.
Mỗi người dân Việt Nam thải ra trung bình 1,3 kg rác thải điện tử mỗi năm.
Tương đương 90.000 tấn.
Con số này được dự báo sẽ tiếp tục gia tăng.
Tuy nhiên những vật liệu nhỏ như là pin.
Chúng tôi nghĩ là pin là nhiều nhất.
Đúng không? Người ta vứt vào những cái thùng rác chất thải sinh hoạt.
Như thế thì đi đến đâu thì người ta sẽ lại đi đến là chôn, đúng không?
Hoặc là vứt bừa bãi.
Nếu mà không được thu gom một cách hợp lý, đầy đủ.
Thì vứt bừa bãi.
Những cái đấy là những pin.
Những cái đấy là những cái gọi người ta gọi là chất thải nguy hại, đúng không?
Nó có những cái hóa chất ở trong đấy.
Và nếu như thế trong một cái môi trường tự nhiên.
Như thế thì chắc chắn là nó sẽ bị phân hủy, nó sẽ phân hủy ra.
Nó sẽ ô nhiễm, gây ô nhiễm ra môi trường.
Đúng không? Đấy, môi trường nước.
Cái người ta chúng ta dễ nhìn thấy nhất.
Mặc dù quyết định số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
ngày hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn mười năm
Về việc thu hồi và xử lý sản phẩm thải bỏ.
Trong đó có rác thải điện tử.
Đã được ban hành.
Theo đó, các nhà sản xuất hoặc nhập khẩu phân phối.
Phải có trách nhiệm thu hồi các sản phẩm thải bỏ của mình.
Tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa có văn bản chính thức nào.
Quy định chi tiết việc thực hiện quyết định số 16.
Nên dòng rác thải này.
Vẫn chưa nằm trong sự kiểm soát.
Của cơ quan quản lý nhà nước.
Và việc người dân lúng túng.
Về cách xử lý rác thải điện tử.
Được xem là nguyên nhân khiến nguồn rác này.
Bị phân tán, khó kiểm soát.
Thực tế cũng đã ghi nhận một số đơn vị.
Được cấp phép xử lý rác thải nguy hại.
Nhưng phần lớn chỉ tập trung vào rác thải công nghiệp.
Do được chủ nguồn thải trả phí xử lý.
Còn phần lớn rác thải điện tử.
Phát sinh từ phía người sử dụng đơn lẻ.
Được dồn về các cơ sở thu mua tự phát.
Tại một cửa hàng sửa chữa điện tử ở.

Này còn làm nhiệm vụ thu.

Chip của thiết bị này có thể thay thế.
chính từ đây xuất hiện những làng nghề

Lượng lớn rác thải điện tử.
chính từ đây xuất hiện những làng nghề
Phải là đơn vị được cấp phép xử lý. Lượng.